Khoảng 4 giờ sáng ngày 13 tháng 9, người dân nuôi cá lồng trên sông Đại Giang thuộc địa bàn thôn 10 xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế, phát hiện là cá nuôi trong các lồng đồng loạt chết.
Dù đã cố gắng nhưng đến nay họ vẫn chưa thể xác định được nguyên nhân dẫn đến khoảng 60 tấn cá bị chết.
Số cá này được bà con thả nuôi từ cuối tháng 4 và chuẩn bị thu hoạch để.
Bán, trọng lượng cá giao động từ 1,5 đến 3 kg.
Kể từ thời điểm phát hiện cá chết đến trưa cùng ngày, cá tiếp tục chết hàng loạt.
Khiến 120 lồng nuôi, mỗi lồng trung bình 3 tạ của người dân không còn con nào sống sót.
Khi phát hiện cá chết hàng loạt, các hộ nuôi cố gắng vớt cá để đem ra chợ bán.
Tuy nhiên do số lượng cá chết quá nhiều nên bán không ai mua.

Trước đó trong hai ngày 12 và 13 tháng 9, khoảng 30 tấn cá chấm và mè của người dân xã Thủy Tân cũng chết chưa rõ nguyên nhân.
Như vậy chỉ trong 2 ngày, người nuôi cá ở hai xã Thủy Phù và Thủy Tân thiệt hại gần

trước đó trong hai ngày mười hai và mười ba tháng chín người nuôi cá ở hai xã thủy phù và thủy tân cũng chết chưa rõ nguyên nhân

Trước đó, từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 2 tháng 7, cũng trên đoạn sông này, 28 hộ nuôi khu vực thôn Hòa Phong, xã Thủy Tân đã thiệt hại 167 lồng cá, khoảng 39 tấn.
Nguyên nhân được xác định do nắng nóng kéo dài trong khi bèo tây phủ dày trên mặt sông khiến nước không lưu thông đã làm cá chết do thiếu oxy.